Ngày 19 tháng 9, đoàn giám sát Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Tuyên Quang.
Về việc thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Gắn với việc tái cơ cấu ngành nông nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới đến hết năm hai nghìn hai mươi.
Tỉnh Tuyên Quang có 10 xã đạt tiêu chí nông thôn mới, 51 xã đạt từ 10 đến 14 tiêu chí.
Bảy xã đạt từ 5 đến 9 tiêu chí, không có xã đạt dưới 5 tiêu chí.
Tổng nguồn lực huy động thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới trên địa bàn tỉnh.
Giai đoạn 2011-2015 đạt trên 7.200 tỷ đồng.
Sau 3 năm thực hiện tái cơ cấu ngành nông nghiệp, sản xuất nông lâm nghiệp và thủy sản của tỉnh Tuyên Quang.
Đạt mức tăng trưởng bình quân 5% một năm. GDP của ngành nông lâm nghiệp thủy sản năm 2015.
Chiếm tỷ trọng trên 24% tổng GDP của tỉnh.
Tại buổi làm việc, đoàn giám sát đề nghị giai đoạn tới, tỉnh Tuyên Quang cần tiếp tục nghiên cứu.
Tập trung phát triển vùng sản xuất hàng hóa, nâng cao mức sống của người dân.
Đặc biệt quan tâm tới yếu tố liên kết vùng, liên kết sản xuất của người dân.
Trước đó, đoàn giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã có chuyến khảo sát thực tế.
Tại xã chuẩn nông thôn mới Mỹ Bằng, huyện Yên Sơn.